Thưa quý vị, giới chức của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed cho biết là cơ quan này nhiều khả năng sẽ phải trì hoãn cắt giảm lãi suất do lạm phát kéo dài.
Phát biểu tại diễn đàn chính sách tại trung tâm Wilson ở Washington DC ngày hôm qua.
Thì Chủ tịch Fed là ông Jerome Powell để ngỏ kịch bản Fed phải trì hoãn thời điểm cắt lãi suất.
Những dữ liệu gần đây không tạo cho Fed sự tin tưởng đủ lớn để cắt giảm lãi suất.
Mà trái lại nó cho thấy phải mất nhiều thời gian để đạt được niềm tin này.
Mỹ đã có bước tiến đáng kể trong cuộc chiến chống lạm phát.
Nhưng nhiệm vụ đưa lạm phát về ngưỡng 2% bền vững vẫn chưa đạt được.
Lạm phát theo năm tại Mỹ đã giảm mạnh từ mức 9% xuống còn khoảng 3%, gần tiệm cận với mục tiêu của Fed.
Tuy nhiên, lạm phát từ thời điểm đó giảm chậm.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI trong tháng 3 tăng 3,5.
Theo dữ liệu mới được công bố, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF nâng dự báo tăng trưởng kinh tế thế giới năm 2024.
Đạt 3,2%, tăng 0,1 điểm phần trăm so với dự báo được đưa ra hồi tháng 1 năm 2024.
Báo cáo mới của IMF cho thấy sự khác biệt rõ rệt về triển vọng tăng trưởng của các nền kinh tế phát triển.
Dự báo tăng trưởng kinh tế Mỹ năm nay đạt 2,7%, cao hơn so với mức 2,1% được đưa ra hồi tháng 1.
Kinh tế Trung Quốc được dự kiến vẫn tăng 4,6% trong năm nay, tương tự như là dự báo vào hồi tháng 1.
Tăng trưởng kinh tế khu vực sử dụng đồng Eurozone năm 2024 còn 0,8%, giảm 0,1 điểm phần trăm so với báo cáo trước đó. Thưa quý vị, Bộ Thương
Mại Mỹ vừa cho biết là chính quyền Tổng thống Joe Biden sẽ cấp cho hãng Samsung của Hàn Quốc là 6,4 tỷ đô la Mỹ.
Để mở rộng hoạt động sản xuất chip tại bang Texas.
Đây là một phần nỗ lực của chính phủ Mỹ nhằm tăng cường hoạt động sản xuất chip tại nước này.
Và theo giới chức Mỹ thì khoản tiền trên nằm trong khuôn khổ đạo luật khoa học và chip năm 2000.
Dự án của công ty Hàn Quốc sẽ có hai cơ sở tập trung vào việc sản xuất hàng loạt chip tiến trình 4 nanomet và 2 nanomet.
Ngoài ra, dự án còn bao gồm một địa điểm nghiên cứu và phát triển.
Cũng như một cơ sở đóng gói chip tiên tiến.
Đổi lại, các quan chức cao cấp cho biết là Samsung dự kiến sẽ tăng khoản đầu tư tại Mỹ.
Từ 17 đô la Mỹ lên khoảng 45 tỷ đô la Mỹ để xây dựng và mở rộng các cơ sở bán dẫn ở bang Texas.
Hãng xe điện Tesla của tỷ phú Elon Musk thì chuẩn bị cắt giảm hơn 10% nhân sự trên toàn cầu.
Nguyên nhân của sự cắt giảm này là do doanh số bán hàng giảm và cạnh tranh giá cả ngày càng gay gắt trên thị trường xe điện.
Theo báo cáo mới nhất thì chỉ trong 3 tháng đầu năm nay.
Doanh số bán hàng toàn cầu của hãng đã sụt giảm 8% so với cùng kỳ năm trước.
Và đây là lần đầu giảm doanh thu đầu tiên kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát vào 4 năm trước.
Trước thông tin cắt giảm nhân sự của Tesla, thì giám đốc điều hành Elon Musk đã thông tin trên mạng xã hội X.
Rằng cứ khoảng 5 năm một lần thì Tesla sẽ lại tổ chức và sắp xếp lại công ty cho giai đoạn tăng trưởng tiếp theo.

Vị, theo Cơ quan Năng lượng Quốc tế, công suất năng lượng tái tạo, bao gồm cả mặt trời, đang tăng với tốc độ kỷ lục.
Tại châu Âu thì khu vực này vừa có một năm bội thu trong lĩnh vực năng lượng xanh.
Tuy nhiên, các nhà sản xuất ở châu Âu lại đang bị đè bẹp bởi các tấm pin nhập từ Trung Quốc và Mỹ do không cạnh tranh được về giá.
Sở hữu khoảng 500 lao động, nhà máy sản xuất thiết bị điện mặt trời ở Freiburg, Đức, thuộc công ty thiết bị năng lượng mặt trời Meyer Burger đã buộc phải đóng cửa vào tháng 3 vừa qua.
Nguyên nhân là các tấm pin năng lượng mặt trời của họ không thể cạnh tranh về giá so với Trung Quốc và cũng không có nhiều ưu đãi như ở Mỹ.
Không chỉ Meyer Burger, tại châu Âu, nhiều công ty cũng đang rơi vào cảnh tương tự, mặc dù số lượt lắp đặt pin năng lượng mặt trời ở khu vực này ghi nhận tốc độ tăng kỷ lục.
Tại Dresden, công ty công nghệ năng lượng mặt trời SolarWatt đang tồn kho các tấm pin từ 6 đến 9 tháng, tăng từ khoảng 6 tuần trước đây.
Họ đã sa thải 10% nhân viên năm ngoái và công suất sản xuất chỉ còn 1/3.
Điều này đặt ra rủi ro lớn đối với doanh nghiệp, đặt các công ty trước nguy cơ vỡ nợ vì lượng hàng tồn kho lớn của họ bị giảm giá trị.
Các nhà sản xuất năng lượng mặt trời ở châu Âu, đặc biệt là những công ty ở Đức, không thể cạnh tranh được với Trung Quốc.
Trung Quốc đang trợ cấp rất nhiều cho các mô đun năng lượng mặt trời nên họ đã đưa ra mức giá bán rẻ hơn nhiều, trong khi châu Âu chưa có sự kiểm soát nào đối với vấn đề này.
Trung Quốc đang thống trị chuỗi cung ứng năng lượng mặt trời, chiếm khoảng 3 phần tư lượng nhập khẩu sản phẩm năng lượng mặt trời của EU.
Mức độ cạnh tranh này đã khiến ít nhất 10 nhà máy sản xuất năng lượng tái tạo ở châu Âu phải đóng cửa hoặc chuyển địa điểm hoạt động do gặp khó khăn về tài chính trong năm qua.
Một mô đun năng lượng mặt trời được sản xuất tại Trung Quốc có giá rẻ hơn khoảng 50% so với mô đun tương đương ở châu Âu, với chất lượng tương tự.
Do đó, ngành này không có lựa chọn nào ngoài việc đổi mới nếu muốn tồn tại.
Nếu tình trạng này kéo dài 1 hoặc 2 năm nữa, nhiều công ty và cả chúng tôi chắc chắn sẽ thấy tác động lớn khi phải giảm giá và ít lợi nhuận hơn nhưng vẫn kém cạnh tranh. But also us, we will see some impact, definitely, with having to go down with price levels and being less competitive.
Để tìm đường tồn tại, một số nhà sản xuất châu Âu đang di cư đến Mỹ.
Nơi đạo luật giảm lạm phát năm 2000.
Cho phép một số nhà sản xuất năng lượng tái tạo hưởng ưu đãi thuế.
Trong bối cảnh đó, các nước châu Âu đang đề xuất đánh thuế pin năng lượng mặt trời từ Trung Quốc.
Tuy nhiên, Đức bày tỏ sự lo ngại về việc hạn chế nhập khẩu từ Trung Quốc sẽ cản trở sự phát triển năng lượng xanh ở châu Âu.
Khiến thị trường mô đun năng lượng mặt trời trở nên đắt đỏ hơn.
Trong khi đó, tại cuộc họp vào hôm qua, Hiệp hội ngành năng lượng mặt trời châu Âu vừa ra mắt một hiến chương tự nguyện.
Để các chính phủ và các công ty ký kết nhằm ủng hộ các nhà máy sản xuất tấm pin mặt trời.
Hiến chương kêu gọi người mua tấm pin mặt trời nên dùng hãng sản xuất nội địa, nhưng không có tính bắt buộc.